Cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Gia Lai đang làm rõ hành vi giết người đối với ba đối tượng.
Trong vụ đâm xe ô tô vào xe cảnh sát giao thông tại huyện Công Chơ Ro.
Ngày 27 tháng 7, tổ cảnh sát giao thông công an huyện Công Chơ Ro đang làm nhiệm vụ.
Thì nhận được tin báo có một ô tô 12 chỗ nghi chở gỗ lậu đang trên đường qua thị trấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã bố trí đón lõng, nhưng lái xe không chấp hành hiệu lệnh.
Mà lao thẳng vào xe chuyên dụng và các cán bộ chiến sĩ.
Trong đó, Trung tá Nguyễn Hoàng Nhã đã bị hất văng cả chục mét khiến bất tỉnh.
Ngay sau đó, công an cùng người dân đã khống chế ba đối tượng trên xe.
Và đưa Trung tá Nguyễn Hoàng Nhã đến bệnh viện cấp cứu.